Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng thanh tra Công an Nhân dân.
Tháng 5 năm 1967, 28 tháng 5 năm 2022 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo. Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo công an một số đơn vị địa phương.
Ngày 28 tháng 5 năm 1967, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định thành lập Thanh tra Bộ Công an và kể từ đó.
Ngày 28 tháng 5 đã trở thành ngày truyền thống của lực lượng thanh tra công an nhân dân.
55 năm qua, lực lượng thanh tra công an nhân dân luôn bám sát nhiệm vụ chính trị được giao.
Chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và chỉ huy công an các cấp.
Thực hiện hiệu quả các mặt công tác thanh tra, giải quyết đơn thư, khiếu nại, tố cáo và phòng chống.
Tham nhũng, lãng phí, tiêu cực trong công an nhân dân.
Thông qua kết quả công tác thanh tra đã góp phần đánh giá đúng thực trạng về tình hình triển khai.
Thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và quy định của ngành.
Từ đó kịp thời kiến nghị các giải pháp để phòng ngừa, xử lý vi phạm, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Đảm bảo hiệu lực, hiệu quả đối với công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận đánh giá cao công lao và thành tích đã đạt được của lực lượng thanh tra Công an Nhân dân.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể cá nhân.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng thanh tra Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Thanh tra Bộ Công an.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao thành tích.
Của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ thanh tra trong Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu đạt được.
Trong 55 năm qua, để tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đạt được.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị.
Địa phương cần tiếp tục quan tâm, chăm lo, xây dựng, kiện toàn tổ chức thanh tra các cấp.
Trong công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, xây dựng đội ngũ cán bộ thanh tra liêm chính.
Có phẩm chất, đạo đức tốt, bản lĩnh vững vàng, lập trường kiên định, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Chắc về pháp luật, có kinh nghiệm, kỹ năng tác nghiệp, uy tín, bản lĩnh, công tâm, khách quan.
Tâm phải sáng, đầu phải lạnh, trái tim phải nóng, đôi bàn tay phải sạch, có tính tự giác, tính kỷ luật cao.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Yên Sơn.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm triển khai xây dựng xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đạt tiêu chuẩn nông thôn mới nâng cao năm 2019.
Và được lựa chọn xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu năm 2021.
Qua một năm thực hiện, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã được đẩy mạnh.
Tình hình an ninh trật tự cơ bản ổn định, hệ thống chính trị được củng cố vững mạnh.
Cơ sở hạ tầng được quan tâm đầu tư xây dựng, diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc.
Nhân dân phấn khởi, yên tâm làm ăn phát triển kinh tế xã hội.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an ghi nhận mô hình.
Tích cực về an ninh trật tự tại xã Thái Bình trở thành điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang và thông báo rộng rãi trên toàn quốc.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã biểu dương những cố gắng nỗ lực của cấp ủy, chính quyền và nhân dân xã Thái Bình.
Đã chung sức đồng lòng, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đề ra.
Đánh giá cao công an Tuyên Quang đã linh hoạt sáng tạo trong lựa chọn địa bàn.
Kết hợp hài hòa giữa các nhiệm vụ chính trị của địa phương và nhiệm vụ công tác trọng tâm của lực lượng công an.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu kép, góp phần bảo đảm an ninh chính trị.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng bằng khen của Bộ Công an cho một tập thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Lãnh đạo công an tỉnh và lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Yên Sơn trao giấy khen cho 8 tập thể.
Hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong một năm xây dựng xã Thái Bình, huyện Yên Sơn.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Còn vào chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang đã luôn đoàn kết, nỗ lực, vượt khó.
Chủ động nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp công tác công an.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị lớn trên địa bàn.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 98%, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Công tác hậu cần kỹ thuật được đảm bảo, các dự án, đề án được triển khai nhanh chóng.
Đảm bảo tiến độ, quy định về thủ tục, quy trình đầu tư đáp ứng thực tiễn công tác chiến đấu đặt ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận.
Biểu dương những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, yêu cầu công an tỉnh cần tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ, chỉ tiêu công tác được giao.
Quán triệt triển khai thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động tham mưu, giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau 3 tháng huấn luyện, sáng nay tại thành phố Cần Thơ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức.
Lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, công an các đơn vị tỉnh, thành phố.
Có công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân và hơn 3.200 chiến sĩ.
Đại diện cho hơn 15 chiến sĩ trong toàn quốc vừa hoàn thành chương trình huấn luyện.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp nhận huấn luyện cho hơn 15.000 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Trong đó có gần 13 chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương.
Và gần 3.000 chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao nhiệm vụ huấn luyện cho hai trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Cùng 10 trung đoàn cảnh sát cơ động tổ chức tiếp nhận, huấn luyện.
Riêng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ tiếp nhận và tổ chức huấn luyện cho 3.222 chiến sĩ mới.
Thuộc Bộ Tư lệnh và công an các đơn vị gồm Đồng Tháp, Kiên Giang, Trà Vinh, Vĩnh Long, An Giang, Bạc Liêu, Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng và Cà Mau.
Mặc dù thời gian huấn luyện chỉ 3 tháng, số lượng chiến sĩ mới tham gia huấn luyện đông, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng với quyết tâm chính trị cao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện tốt nhiệm vụ được giao từ khâu tiếp nhận và tổ chức huấn luyện.
99,81% chiến sĩ mới đủ điều kiện trở về đơn vị địa phương công tác.
Dịp này, Bộ Công an tặng bằng khen cho 7 tập thể, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho 24 tập thể.
Và 266 cá nhân có thành tích trong công tác tổ chức tuyển chọn, quản lý và huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ bế giảng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động rà soát điều chỉnh nội dung chương trình giáo án, bài giảng phù hợp, bám sát yêu cầu thực tiễn.
Phối hợp công an các đơn vị địa phương tổ chức rút kinh nghiệm để tiếp tục tham mưu tốt cho lãnh đạo Bộ Công an trong việc chỉ đạo công tác huấn luyện.
Đối với các chiến sĩ mới sau khi về đơn vị thực hiện nhiệm vụ, bên cạnh việc chấp hành nghiêm túc mọi chế độ sinh hoạt, công tác, nội quy của ngành và đơn vị.
Cần tiếp tục học tập, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh, kỹ năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, không ngừng phấn đấu, đặt mục tiêu phục vụ lâu dài trong công an nhân dân.
Thưa quý vị, qua 5 năm phát động, phong trào thi đua phụ nữ công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo vì.
thưa quý vị qua năm năm phát động phong trào thi đua phụ nữ công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và các cuộc vận động của lực lượng công an nhân dân và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã tạo khí thế thi đua sôi nổi trong cán bộ, hội viên phụ nữ công an nhân dân.
Đây cũng là môi trường tốt để hội viên phụ nữ rèn luyện, phấn đấu, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Phát huy được năng lực sở trường trên các lĩnh vực công tác công an, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân và tổ chức hội vững mạnh. Đây là buổi sinh hoạt chính trị với chủ đề Sáng mãi niềm tin theo Đảng, Bác Hồ kính yêu của Hội Phụ nữ Công an tỉnh Ninh Bình. Vui tươi, sôi động và vô cùng hiệu quả bằng hình thức rung chuông vàng. Các chị.
đây là buổi diễn hoạt chính trị với chủ đề sáng mãi niềm tin theo đảng bác hộ kính yêu của hội phụ nữ công an tỉnh ninh bình
vui tươi sôi động và vô cùng hiệu quả bằng hình thức sung trung vàng
Của nhà nước hơn 6 tỷ đồng. Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán, ông Đặng Minh Tuyết, phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm, Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại hai tỉnh Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trần Gia Phú, Phó Giám đốc Trung tâm Xét nghiệm thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ông Phú bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ông Trần Gia Phú đã tham mưu cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để mua sinh phẩm, hóa chất của công ty Việt Á và nhận của công ty Việt Á hơn 2 tỷ đồng.
Và vừa về thăm nhà được một tháng.
Ngoài số tiền là tài sản lớn đối với bản thân và gia đình.
Thì còn nhiều giấy tờ quan trọng khác để anh có thể trở lại Nhật Bản làm việc đúng thời hạn.
Việc Trung tá Quốc nhặt được ví và trả lại toàn bộ tài sản là điều vô cùng may mắn với anh.
Anh đã gửi thư cảm ơn đồng chí Quốc và lực lượng công an.
Hành động đẹp của Trung tá Nông Văn Quốc đã thể hiện phẩm chất, đạo đức của người chiến sĩ công an nhân dân.
Thật thà, trung thực, góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng công an gần dân, trọng dân, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Sáng ngày 27 tháng 5, cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm kit test COVID-19 của công ty Việt Á, gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán, ông Đặng Minh Tuyết, phó trưởng khoa xét nghiệm.
Bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm, Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trần Gia Phú.
Phó Giám đốc Trung tâm Xét nghiệm thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ông Phú bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ông Trần Gia Phú đã tham mưu cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Để mua sinh phẩm hóa chất của công ty Việt Á và nhận của công ty Việt Á hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng công an hai tỉnh Điện Biên và Bình Dương vừa liên tiếp phá hai chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ ba đối tượng, thu hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp và 1 kg ma túy đá.
Theo đó, đêm ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly.
Xã Keo Lom, huyện Điện Biên Đông, các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang Giàng A Dua, thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình bắt giữ, Giàng A Dua dùng dao chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng với tinh thần kiên quyết chấn áp bắt giữ tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng bảo đảm an toàn.
Trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày, Công an tỉnh Bình Dương phát hiện đối tượng Trương Hồng Mạnh.
Điều khiển xe máy chở Nguyễn Thị Lượng đi giao ma túy.
Khi các đối tượng đi đến khu vực nhà nghỉ Hoa Anh Đào thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ bị các trinh sát ập vào bắt giữ, thu 1 kg ma túy đá.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Hoa Anh Đào, lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Công an thị xã Cai Lậy vừa bắt giữ và bàn giao hai đối tượng cướp giật tài sản Nguyễn Đình Duy.
Trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang và Võ Minh Thuận, trú tại xã Bình Chánh, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho công an tỉnh Long An xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 5, nhận tin báo từ trung tâm chỉ huy có hai đối tượng nghi vấn cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Công an thị xã Cai Lậy đã bố trí lực lượng chốt chặn tại các giao lộ và tiến hành khống chế, bắt giữ hai đối tượng.
Tại ngã tư Cai Lậy thuộc khu phố 2 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Bước đầu điều tra, Duy và Thuận khai nhận đã thực hiện 3 vụ cướp giật điện thoại di động trên địa bàn tỉnh Long An.
Lực lượng tiến hành thu giữ tăng vật gồm hai điện thoại di động và một bình xịt hơi cay.
Ngày 27 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Bắt giữ đối tượng Trần Trung Tây, trú tại huyện Giao Thủy để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khoảng đầu năm 2022, cơ quan công an tiếp nhận tin báo của bị hại trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị kẻ gian lẻn vào nhà lấy một chiếc nhẫn kim cương, một đồng hồ đeo tay và một máy tính bảng.
Cùng nhiều đồ vật khác trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác minh làm rõ đối tượng Trần Trung Tây.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan công an, Tê khai nhận từ đầu năm 2022 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Phủ Lý và tỉnh Nam Định.
Một nhóm đối tượng hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đồng loạt tổ chức khám xét khẩn cấp, lực lượng công an bắt giữ 5 đối tượng gồm Trần Văn Tiến.
Dương Mai Hường, Hoàng Thị Hoa, Nguyễn Quốc Hợi và Phạm Thị Ngân đều trú tại thành phố Lạng Sơn.
Qua đấu tranh làm rõ, trong ngày, các đối tượng ghi số đề với tổng số tiền khoảng 489 triệu đồng.
Lực lượng công an xác định đối tượng Trần Văn Tiến có dấu hiệu tổ chức đánh bạc. Các đối tượng gá.
Các đối tượng đánh bạc gồm Hoàng Thị Hoa, Dương Mai Hường, Nguyễn Văn Hợi và Phạm Thị Ngân.